Nữ ở thành phố Cẩm Phả đã mất trắng 500 triệu đồng khi nghe theo lời mời của một người quen trên Telegram tham gia làm nhiệm vụ như like, chia sẻ, bình luận các mặt hàng thực phẩm trên website ẩm thực 365 với nhiều tên miền khác nhau để nhận hoa hồng.

Có dấu hiệu lừa đảo.